Liệt cơ mặt tăng cao. Trong phần tin quốc tế, Trung Quốc công bố chính sách ngoại giao năm 2000.
Thế giới lạc quan hơn về cuộc chiến chống khủng bố.
Thưa quý vị, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, bão số 16 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Lúc 4 giờ sáng ngày 26 tháng 12, tâm áp thấp nhiệt đới ở ngay trên vùng biển ven bờ Bạc Liêu, Cà Mau.
Với sức gió mạnh nhất cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Trong 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, tốc độ di chuyển từ 15 đến 20 km một giờ.
Đến 16 h ngày 26 tháng 12, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 8,4 độ Vĩ Bắc, 103,8 độ Kinh Đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 8.
Và tiếp tục suy yếu thành một vùng áp thấp trên vịnh Thái Lan, sức gió giảm xuống dưới cấp 6.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, trong ngày 26 tháng 12, các tỉnh từ Bình Định đến Khánh Hòa tiếp tục có mưa to đến rất to.
Vùng biển các tỉnh từ Bà Rịa Vũng Tàu đến Cà Mau và trên đất liền các tỉnh Bạc Liêu và Cà Mau còn có gió giật cấp 6.
Ngoài ra, do ảnh hưởng của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới kết hợp với không khí lạnh, vùng biển từ Quảng Ngãi đến Bình Thuận.
Đảo Phú Quý có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, rủi ro thiên tai cấp 3.
Khu vực Nam Bộ tiếp tục có mưa vừa. Các.
Tỉnh Nam Trung Bộ và Trung Trung Bộ có mưa to kéo dài từ 2 tới 3 ngày tới.
Từ đêm ngày 26 tháng 12, mưa vừa mưa to có khả năng mở rộng ra Bắc Trung Bộ và Bắc Bộ.
Dự báo chi tiết cho các khu vực ngày và đêm 26 tháng mười hai.
Phía Tây Bắc Bộ nhiều mây, ngày có mưa vài nơi, đêm có mưa rải rác, gió nhẹ, trời rét, có nơi rét đậm, rét hại.
Phía Đông Bắc Bộ nhiều mây, ngày có mưa vài nơi, đêm có mưa rải rác.
Các tỉnh Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế nhiều mây, có mưa, mưa vừa, có nơi mưa.
To, riêng phía Bắc ngày có mưa vài nơi, gió Bắc đến Tây Bắc cấp 2, cấp 3, trời rét.
Các tỉnh Đà Nẵng đến Bình Thuận nhiều mây, có mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to, gió đông bắc cấp 3.
Sáng nay, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã có cuộc họp trực tuyến với các địa phương về diễn biến và tình hình ứng phó của bão số 16.
Trước đó, theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và Ban chỉ đạo về phòng chống thiên tai và tìm kiếm.
Các địa phương có khả năng chịu ảnh hưởng của bão đã triển khai quyết liệt các biện pháp ứng phó.
Cụ thể, đến 22 h ngày 25 tháng 12, công tác hướng dẫn, thông báo tránh bão đến người dân của cơ quan thường trực.
Được thực hiện với gần 70.000 phương tiện và hơn 340.000 người, di rời hơn 430.000 người đến các điểm tránh bão.
Gia cố hơn 180 ngôi nhà, thông tin bằng tin nhắn đến 11,6 triệu thuê bao trong vùng có bão.
Đến rạng sáng ngày hôm nay, bão số mười.
Sau đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Mặc dù bão đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới, phạm vi ảnh hưởng giảm.
Tuy nhiên, vẫn có thể kèm theo rông lốc mạnh cục bộ, rất nguy hiểm cho người dân, tàu thuyền và nhà cửa trong khu vực.
Ban chỉ đạo yêu cầu các địa phương cần tiếp tục theo dõi diễn biến của áp thấp nhiệt đới.
Đặc biệt là tàu thuyền khu vực phía Tây.
Đồng thời, căn cứ tình hình thực tế, có chỉ đạo công tác khôi phục lại các hoạt động sinh hoạt của địa phương.
Tối ngày 25 tháng 12, sau khi kiểm tra thực tế tại thị trấn Sông Đốc, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng có buổi làm việc với lãnh đạo và Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Cà Mau.
Về công tác ứng phó với cơn bão số 16.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng cho biết đã đi kiểm tra nhiều tỉnh khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Về công tác ứng phó với cơn bão số 16 và cảm thấy lo cho Cà Mau.
Bởi kết cấu nhà ở nơi đây còn hạn chế và người dân chưa có kinh nghiệm chống bão.
Tuy nhiên, qua kiểm tra thực tế cho thấy tỉnh Cà Mau thực hiện công tác ứng phó rất bài bản.
Thay mặt Chính phủ, Phó Thủ tướng biểu dương nỗ lực của tỉnh Cà Mau về công tác phòng chống bão.
Đề nghị chúng ta tiếp tục phải quyết liệt và vẫn giữ nguyên cái tinh thần như vậy, tập trung quyết liệt và không chủ quan.
Và phải chủ động không để xảy ra bị động bất ngờ khi bão vào.
Đây là vấn đề quan trọng nhất.
Và mục tiêu là phải đảm bảo an toàn đến tính mạng của người dân và bảo vệ cái tài sản cho người dân, bảo vệ tài sản cho nhà nước.
Và thứ ba là bảo vệ các cơ sở sản xuất, các công trình và các công trình xây dựng.
Đặc biệt là chúng ta đây là những công trình sản xuất nông nghiệp, cơ sở sản xuất nông nghiệp, nuôi trồng thủy sản.
Cái này mà thiệt hại thì rất lớn.
Cũng theo Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng, dự báo mới nhất về cơn bão số 16 với sức gió giảm và đi chậm.
Tuy nhiên, Phó Thủ tướng yêu cầu tỉnh Cà Mau không nên chủ quan, phải nỗ lực chủ động hơn nữa để ứng phó với các tình huống bất ngờ có thể xảy ra.
Bảo vệ tốt tính mạng tài sản của nhân dân và các công trình của nhà nước.
Phó Thủ tướng cũng đề nghị chính quyền tỉnh Cà Mau tiếp tục thực hiện nghiêm lệnh cấm biển, kiểm tra lại việc tránh trú của tàu thuyền, nơi neo đậu của tàu thuyền trên sông.
Sơ tán tuyệt đối nhân dân vùng nguy hiểm đến nơi an toàn, tuyên truyền người dân không được ra ngoài khi quá trình bão đến.
Được biết, đến thời điểm này, tất cả các tàu thuyền của tỉnh đã vào neo trú bão an toàn trong đất liền.
Chỉ có 145 tàu cá xin tránh trú bão tại Malaysia và Thái Lan và di rời được nhiều hộ dân đến nơi an toàn để tránh bão.
Hôm qua ngày 25 tháng 12, tàu 924 thuộc Lữ đoàn 125 vùng 2 Hải quân khi đang huấn luyện bổ sung các tình huống cứu nạn bằng xuồng cứu hộ.
Ở gần khu tránh chú bão của ngư dân Bà Rịa Vũng Tàu đã tiếp nhận và cấp cứu an toàn cho một ngư dân.
Quân y tàu 924 thuộc Lữ đoàn 125 vùng 2 Hải quân ngày hôm nay đã khám cho bệnh nhân Trương Thành Vũ sinh năm 1981.
Quê ở Bình Tân, Gò Công, Tiền Giang trong tình trạng đau tức ngực, nôn liên tục, cần cấp cứu.
Qua theo dõi xác định bệnh nhân bị trào ngược dạ dày chứ không có biểu hiện tim mạch.
Sau khi khám bệnh cấp thuốc điều trị ban đầu, tàu đã gửi ngư dân theo ghe cá về bờ tiếp tục điều trị ngay trong chiều nay.
Tàu 924 vừa được đóng tại nhà máy X51 được biên chế về đơn vị, cũng là tàu chuyên thực hiện nhiệm vụ cứu hộ cứu nạn trên vùng biển được phân công.
Hiện tàu đang tích cực tham gia đội tàu Lữ đoàn 125 Hải quân, tiếp tục trực tìm kiếm cứu nạn trong và sau bão số 16. Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội tổ chức.
Buổi lễ, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước đã gửi lời tri ân và trao tặng bằng Tổ quốc ghi công cho đại diện các gia đình thân nhân liệt sĩ.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch Quốc hội ghi nhận, biểu dương những nỗ lực, cố gắng, quyết tâm của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Cùng các bộ ban ngành địa phương trong công tác xác nhận, giải quyết các hồ sơ tồn đọng sau chiến tranh cho những người có công với nước.
Với chủ trương không để người có công nào không được hưởng chế độ của Đảng và Nhà nước.
Chủ tịch Quốc hội chỉ đạo Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cần phát huy kết quả đạt được và nỗ lực hơn nữa.
Kịp thời triển khai các chính sách trong công tác người có công với cách mạng.
Sáng nay ngày 26 tháng 12, tại đài tưởng niệm Khâm Thiên, phố Khâm Thiên, quận Đống Đa.
Lãnh đạo thành phố Hà Nội cùng đại biểu các ban ngành đoàn thể và rất đông người dân thủ đô đã tới đặt vòng hoa.
Dâng hương tưởng niệm đồng bào thủ đô bị bom B-52 Mỹ sát hại vào tháng 12 năm 1972.
Đồng chí Hoàng Trung Hải.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội dẫn đầu đoàn đại biểu.
Cuộc tập kích đường không chiến lược tháng 12 năm 1972 của đế quốc Mỹ là một cuộc ném bom hủy diệt.
Riêng thủ đô Hà Nội, đế quốc Mỹ đã ném hơn 10.000 tấn bom, hủy diệt nhiều khu phố.
Làng mạc, giết hại hơn 2.000 người dân thường. Trong đó phố Khâm Thiên, quận Đống Đa.
Cuộc ném bom của giặc Mỹ trong đêm ngày 26 tháng 12 năm 1972 đã làm 278 người dân thiệt mạng.
Hơn 500 ngôi nhà bị phá hủy.
Trong không khí xúc động, các đồng chí lãnh đạo thành phố Hà Nội, nhân dân thủ đô đã dành phút mặc niệm.
Thành kính dâng hương tưởng nhớ đồng bào đã ngã xuống.
Trong phần tiếp theo của chương trình, Phú Yên, thôn cấp phát gạo cứu trợ không đúng đối tượng, xã bỏ tiền mua bù.
Rét đậm kéo dài, bệnh nhân liệt cơ mặt tăng cao.
Thưa quý vị, nhiều ngày qua, các hộ dân ở thôn Phú Khê 2, xã Hòa Xuân Đông, huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên.
Bức xúc trước việc nhận gạo của nhà nước hỗ trợ sau cơn bão số 12 bị thiếu và không công bằng.
Vậy đâu là nguyên nhân của tình trạng này? Phản ánh của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Bà Đoàn Thị Hảo, thôn Phú Khê 2, xã Hòa Xuân Đông, huyện Đông Hòa là một trong những hộ nghèo đơn thân.
Phải nuôi con nhỏ một mình với tình trạng sức khỏe không được tốt.
Thế nhưng sau cơn bão số 12 đến nay, bà Hảo chưa hề nhận được bất kỳ sự hỗ trợ gì của các tổ chức cá nhân.
Nhà hảo tâm cũng như những chính sách hỗ trợ của nhà nước.
Không riêng bà Hảo mà nhiều người dân ở thôn Phú Khê 2 cũng đang rất bất bình.
Trước cách phân bổ gạo cứu trợ sau bão. Xong tôi mới hỏi, tôi hỏi ông thôn, tôi nói sao còn có bốn hộ mấy mấy nghìn nói 15 kg mà sao giờ còn có 45 kg ấy là bốn người sao còn 15 kg, là cái ông thôn biểu là im không có nói, đưa tờ giấy mời ra, còn tờ giấy nhỏ đến với mời thì đưa, còn cái tờ giấy.
phân bổ gạo cứu trợ sau bão
Để khắc phục hậu quả cơn bão số 12, tỉnh Phú Yên được chính phủ hỗ trợ 500 tấn gạo cứu đói cho dân.
Đến ngày 15 tháng 12, toàn bộ số gạo này đã được cấp phát đến 9 huyện, thị xã, thành phố.
Với mỗi khẩu 15 kg một tháng. Theo Nghị định 136.
Theo danh sách, thôn Phú Khê 2 có 44 hộ với 121 nhân khẩu trong thôn được nhận hơn 1,8 tấn gạo.
Tuy nhiên, thôn lại chia đều cho tất cả 181 hộ trong thôn được nhận, bình quân mỗi hộ.
Trước thực trạng trên, Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Phú Yên đã làm việc với Ủy ban Nhân dân huyện Đông Hòa.
Yêu cầu xã Hòa Xuân Đông phải tổ chức họp và xin lỗi 44 hộ dân.
Đồng thời ứng ngân sách mua hơn 1,4 tấn gạo để cấp đủ số lượng cho 44 hộ này với 121 nhân khẩu như danh sách ban đầu.
Xã đã tạm ứng cái ngân sách để mà mua 1 tấn 400 cái gạo để mà cấp đủ cho người dân theo đúng.

xã đã tạm ứng ngân sách để mua một tấn bốn trăm linh gạo để cấp đủ số lượng cho dân
Người dân nghèo mong muốn nhận được sự quan tâm, giúp đỡ một cách minh bạch theo đúng quy định của nhà nước.
Thời tiết tại các tỉnh phía Bắc hiện nay liên tục đón nhận các đợt không khí lạnh tăng cường.
Chính sự thay đổi nhiệt độ nhanh đột ngột này khiến mọi người chưa kịp thích nghi.
Nên đối mặt với nhiều biến chứng nguy hiểm cho sức khỏe.
Một trong những biến chứng đó là hiện tượng liệt nửa mặt đang bắt đầu có xu hướng gia tăng mạnh.
Thấy mặt có những dấu hiệu bất thường, nhưng vì chưa từng biết đến căn bệnh liệt dây thần kinh số 7 ngoại biên.
Nên phải đến tận 2 ngày sau, khi mặt có những triệu chứng đơ cứng rõ rệt.
Em Nguyễn Thị Hải mới tìm hiểu nguyên nhân và đi khám.
Các bác sĩ chẩn đoán em bị liệt cơ mặt.
Em được điều trị bằng điện châm, xoa bóp bấm huyệt 3 tuần, cơ mặt mới dần được cải thiện được 70%. Hôm đó là trời rất rét, rét đậm và tôi đi học về thì bị, và sau vài ngày thì miệng hơi bị lệch và các cơ.
Còn cháu bé này dù mới chỉ 4 tuổi nhưng cũng phải điều trị với bệnh lý tương tự.
Theo gia đình, nguyên nhân cháu bị là do đi lạnh nhưng không được giữ ấm vùng mặt.
Cháu cứ bỏ mặt ra thế là nó lạnh nhưng mà. Đi xe cháu cứ đòi ngồi trước, thấy cháu cười lên thì thấy méo mồm, mà mắt của cháu một mắt thì bảo cháu nhắm thì một mắt nhắm được, một mắt không.
Lạnh là một trong những nguyên nhân chính khiến cho nguy cơ mắc bệnh liệt cơ mặt tăng cao.
Do khi trời lạnh đột ngột sẽ gây co mạch nhanh.
Lúc này máu bị tắc nghẽn không chảy về đủ nên dây thần kinh số 7 sẽ bị tổn thương dẫn đến liệt cơ.
Đợt rét đậm kéo dài vừa qua, tại Bệnh viện Châm cứu Trung ương ghi nhận số bệnh nhân tăng cao rõ rệt.
Đỉnh điểm có ngày bệnh viện tiếp nhận đến 20 bệnh nhân bị méo mặt do liệt dây thần kinh số 7 ngoại biên.
Thế nhưng thực tế có nhiều người vẫn chưa biết về chứng bệnh này mà bỏ qua những dấu hiệu ban đầu để được điều trị kịp thời. Triệu chứng ban đầu thì do lạnh thì thường ví dụ như bệnh nhân hay xảy ra cái bệnh hay xảy ra vào ban đêm hoặc là sang đi lạnh về thì bệnh nhân có thể tự nhiên thấy cái nước mắt nước mũi chảy, rồi cái mắt thì nhắm không kín, thì cái mặt bên liệt thì nó có tê bì đi, cái miệng của mình thì nó có thể méo lệch sang bên đối diện, và cái khi mà ăn uống thì thức ăn nó hay mắc ở bên liệt và có thể ngậm nước cái thứ thì nó không ngậm được, nước sẽ bị trào ra.
Các bác sĩ cũng cảnh báo bệnh nhân khi có những triệu chứng bất thường ở vùng mặt cần đến ngay cơ sở y tế gần nhất để được điều trị.
Vì mặc dù không phải căn bệnh nguy hiểm đến tính mạng, nhưng tỷ lệ để lại di chứng của bệnh rất cao nếu điều trị muộn. Các bệnh nhân mà khi mà bị liệt bảy hay gọi liệt mặt nói chung ấy, thì không nên chữa mẹo ở nhà, bởi vì thường thì theo kinh nghiệm dân gian ấy, một số người người ta cứ hay mách nhau là chẳng hạn như dùng lươn này rồi hoặc là dùng các cái lá người đắp mà nó không điều trị theo, không chữa bệnh theo không chính thống ấy, thường thì nó sẽ mất cái cơ hội để bệnh nhân đến bệnh viện và điều trị.
Để giảm nguy cơ mắc bệnh liệt dây thần kinh số 7 ngoại biên.
Theo các bác sĩ, người dân không nên tắm muộn và quan trọng nhất vẫn là giữ ấm, đặc biệt là vùng mặt khi ra đường.
Bộ
bộ đội biên phòng tỉnh lào cai
Cai cho biết, những ngày vừa qua, đơn vị liên tục bắt giữ các đối tượng đang có hành vi vận chuyển trái phép pháo nổ qua biên giới vào nước ta.
Tổng số pháo đơn vị thu được gần 200 kg.
Ngày 25 tháng 12, lực lượng liên ngành gồm bộ đội biên phòng, hải quan, công an tỉnh Lào Cai.
Trong lúc làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát tại khu vực biên giới thuộc thôn Na Lốc, xã Bản Lầu, huyện Mường Khương.
Đã phát hiện hai đối tượng đi xe máy có chở số lượng lớn hàng hóa nghi vấn.
Khi tổ công tác yêu cầu các đối tượng.
Dừng xe để kiểm tra thì các đối tượng bỏ chạy.
Tổ công tác đã tiến hành truy đuổi và bắt giữ một đối tượng với toàn bộ tang vật.
Gồm hai chiếc xe gắn máy và 137 kg pháo các loại.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Lại Văn Nghĩa sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi.
Trú tại xã Yên Thịnh, huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái, khai nhận.
Nghĩa đã cùng với đối tượng vượt biên sang Trung Quốc.
Mua toàn bộ số pháo nổ trên mang về Yên Bái bán kiếm lời thì bị bắt giữ.
Trước đó, Bộ đội Biên phòng tỉnh Lào Cai cũng liên tiếp bắt giữ hai đối tượng.
Vận chuyển trái phép tổng cộng 52 kg pháo.
Hiện các vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, vào khoảng 21 h ngày 25 tháng 12 tại nhà hàng Thuyền Trài tổ 6.
Phường Hợp Minh, thành phố Yên Bái, một ô tô con đã lao xuống sông Hồng.
Khi đang lùi khiến hai người ngồi trong xe tử vong.
Theo công an thành phố Yên Bái, chiếc xe bị chìm sâu xuống nước.
Chừng 5 đến 6 mét.
Người cầm lái là bác sĩ Phạm Văn Thuận, Phó trưởng khoa ngoại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Yên Bái.
Người ngồi cùng xe là bác sĩ Ngô Văn Sinh, khoa gây mê hồi sức, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Yên Bái.
Sau khi xảy ra tai nạn, Công an thành phố Yên Bái cùng với lực lượng cứu hộ đã khẩn trương cứu nạn.
Nhưng do nước sông sâu và chảy xiết lại không có thợ lặn nên việc cứu nạn rất khó khăn.
Đến khoảng 2 giờ 30 phút ngày 26 tháng 12, các lực lượng cứu hộ mới trục vớt được ô tô lên bờ, nhưng các nạn nhân đều đã tử vong. Theo thông tin ban đầu,
Trước khi xe bị rơi xuống sông, anh Thuận lùi xe giúp anh Sinh chủ xe vì anh Sinh thấy mệt.
Có thể anh Thuận đã đạp nhầm giữa chân ga với chân phanh, làm lùi xe một đoạn dài.
Hất tung một số chậu hoa rồi mới lao xuống sông Hồng.
Nguyên nhân vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, nhiều năm qua một số hộ dân ở thôn Gia Môn, xã Do Phong, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị.
Phải dùng nguồn nước ô nhiễm xăng dầu để sinh hoạt.
Tuy vậy, các cơ quan chức năng vẫn chưa làm rõ nguyên nhân nguồn nước.
Bị ô nhiễm là do đâu và người dân vẫn phải sử dụng nguồn nước bị ô nhiễm này.
Giếng nước được đào từ năm 1990, sâu hơn 20 mét này của gia đình ông Nguyễn Quang Trinh.
Ở thôn Gia Môn, xã Do Phong, huyện Do Phong, tỉnh Quảng Trị.
Ông Trinh phải cho lấp giếng lại bởi ô nhiễm mùi xăng và dầu quá nặng.
tuy vậy các cơ quan chức năng vẫn chưa làm rõ nguyên nhân nguồn nước ô nhiễm là do đâu và người dân vẫn phải sử dụng nguồn nước ô nhiễm này
Điều đáng nói ở đây là những hộ dân có nước giếng bị nhiễm xăng dầu đều ở gần một cây xăng.
Nhưng các ngành chức năng vẫn chưa làm rõ cây xăng này có bị ảnh hưởng đến nguồn nước của các hộ dân ở xung quanh hay không.
Chính quyền huyện Gio Linh cho biết tình trạng ô nhiễm xăng dầu của người dân thôn Gia Môn là có thật nhưng chưa tìm ra được nguyên nhân.
Để làm rõ nguyên nhân.
Ủy ban huyện cũng rất kính mong các ngành cơ quan chức năng của tỉnh sẽ vào cuộc để là tìm rõ nguyên nhân này.
Còn đối với về phía huyện sẽ khoan thăm dò một số điểm mà không bị ô nhiễm nhưng mà gần ở người dân ở địa phương, các cái hộ dân ở đây để xử lý trước mắt tạm thời để cho người dân có cái nước sạch.
Không có nước để uống và sinh hoạt, hàng ngày người dân nơi đây phải vất vả đi xin nước từ các hộ gia đình khác để dùng.
Và khi nguyên nhân của ô nhiễm xăng dầu ở thôn Gia Môn chưa được làm rõ.
Thì về lâu dài không chỉ có 3 hộ dân bị ô nhiễm mà còn hơn 20 hộ dân ở gần đó cũng có nguy cơ bị ảnh hưởng.
Chính quyền địa phương và các ngành chức năng ở tỉnh Quảng Trị sớm làm rõ nguyên nhân nguồn nước bị ô nhiễm xăng dầu để có biện pháp giải quyết, trả lại nguồn nước trong sạch cho người dân.
Trong phần tin quốc tế, Trung Quốc công bố chính sách ngoại giao năm 2018.
Thế giới lạc quan hơn về cuộc chiến chống khủng bố.
Thưa quý vị, Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị vừa công bố chính sách ngoại giao của nước này trong năm 2019.
Trong đó chú trọng việc tăng cường quan hệ ngoại giao với Mỹ, Nga và Liên minh châu Âu.
Bộ trưởng Ngoại giao Vương Nghị nêu rõ Trung Quốc sẽ thúc đẩy sự phát triển lành mạnh và mang tính xây dựng với Mỹ.
Duy trì quan hệ hợp tác chiến lược cấp cao giữa Trung Quốc với Nga và củng cố động lực tốt đẹp của quan hệ Trung Quốc với Liên minh châu Âu.两个 构 建是 中 国和 平 发 展 的 传承。
Ngoài ra, Trung Quốc sẽ phát triển mối quan hệ ổn định và cân bằng với các cường quốc.
Làm sâu sắc quan hệ hữu nghị với các nước láng giềng và tăng cường quan hệ đối tác với các quốc gia đang phát triển.
Bên cạnh đó, Trung Quốc cũng sẽ tìm cách tham gia mạnh mẽ vào sự quản lý toàn cầu.
Hướng tới sự tái cân bằng toàn diện và có lợi ích hơn, đồng thời nhấn mạnh sẽ nỗ lực hơn nữa. 面对 国 际风云 变 幻，我们保 持 清醒 头 脑。
Nhằm giải quyết các vấn đề quốc tế cấp bách như tình hình trên bán đảo Triều Tiên hay Afghanistan.
Sau khi Guatemala bất ngờ thông báo quyết định chuyển đại sứ quán nước này đến Jerusalem.
Israel và Palestine đã có phản ứng trái chiều quanh động thái này.
Bộ Ngoại giao Palestine tuyên bố việc Guatemala quyết định chuyển đại sứ quán tới Jerusalem.
Là hành động bất hợp pháp và đáng xấu hổ, trái với mong muốn của tín đồ Cơ đốc giáo ở Jerusalem.
Cũng như nghị quyết của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Lên án quyết định của Mỹ công nhận Jerusalem là thủ đô của Israel.
Trong khi đó, Thủ tướng Israel Benjamin.
Netanyahu đã hoan nghênh quyết định của Guatemala.
Việc chuyển đại sứ quán Guatemala tại Israel đến Jerusalem diễn ra chỉ vài ngày.
Sau khi chính phủ Guatemala tuyên bố ủng hộ Mỹ trong cuộc tranh cãi về quy chế của thành phố này.
Giới chức Triều Tiên đã lên tiếng bảo vệ chương trình phát triển vũ trụ của nước này là quyền lợi chính đáng.
Trong khi đó, giới chuyên gia của Bình Nhưỡng cho rằng Triều Tiên đã bước vào kỷ nguyên phát triển vệ tinh ứng dụng.
Nhật báo Rodong Sinmun, cơ quan ngôn luận của Đảng Lao động Triều Tiên, đã đăng một bài viết.
Trong đó nhấn mạnh việc phóng vệ tinh là thực hiện quyền chính đáng hoàn toàn phù hợp với hiến chương Liên Hợp Quốc.
Quy định quyền cơ bản về tôn trọng chủ quyền và bình đẳng.
Cũng như luật pháp quốc tế quy định về việc sử dụng hòa bình khoảng không vũ trụ.
Bài báo chỉ ra nhiều trường hợp phát triển vũ trụ của các nước khác.
Đồng thời nêu rõ phát triển vũ trụ đã trở thành lĩnh vực cạnh tranh quốc tế.
Triều Tiên sẽ tiếp tục nỗ lực phát triển vũ trụ một cách hòa bình.
Góp phần vào ước mơ và lý tưởng của loài người.
Trong khi đó, giới chuyên gia Hàn Quốc cho rằng đây là một phần trong các nỗ lực của Triều Tiên.
Nhằm xây dựng cơ sở pháp lý để phóng tên lửa tầm xa.
Năm 2017 sắp khép lại với cái nhìn lạc quan hơn về cuộc chiến chống khủng bố trên toàn thế giới.
Khi sự sụp đổ của tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng tại Iraq và Syri được dự báo như một xu thế tất yếu.
Tuy nhiên, trong những ngày này, tình trạng an ninh được thắt chặt hơn bao giờ hết ở Mỹ.
Ở châu Âu, trong mùa Giáng sinh và năm mới, một lần nữa lại cho thấy nguy cơ xảy ra những vụ tấn công khủng bố.
Mang dấu ấn IS ở nhiều nơi trên thế giới vẫn còn hiện hữu.
Ngày 9 tháng 12 năm 2017, sau 3 năm giao tranh, Thủ tướng Iraq Haider al-Abadi tuyên bố giải phóng hoàn toàn Iraq khỏi phiến quân IS.
Trước đó tại Syri, quân đội chính phủ cũng tuyên bố quét sạch IS khỏi lãnh thổ.
Khoảng 60.000 tay súng thánh chiến đã bị tiêu diệt kể từ năm 2014, trong đó có nhiều thủ lĩnh cấp cao.
Thậm chí giới chuyên gia khẳng định IS sẽ mất toàn bộ những vùng lãnh thổ từng giữ ở Trung Đông trong năm 2015.
Tuy nhiên, tình cảnh bị đè bẹp ở Trung Đông buộc IS phải tìm kiếm những thành trì mới cũng như những chiến lược tấn công mới.
Thay vì lôi kéo các đối tượng cực đoan ở Tây Âu đến Trung Đông tham chiến.
Tổ chức này chuyển hướng sang thực hiện những vụ tấn công khủng bố kiểu sói đơn độc.
Tại chính những nơi vốn được coi là bình yên nhất.
Những vụ tấn công ở Indonesia, Philippines hay Malaysia là bằng chứng cho thấy IS chỉ thoái trào chứ không hề biến mất.
Thất bại của IS ở Trung Đông trong năm 2017 không đồng nghĩa với việc thế giới đã thoát khỏi mối nguy cơ này.
Phó Thủ tướng Nga Vitaly Mutko thông báo quyết định tạm thời rút khỏi chức vụ Chủ tịch Liên đoàn bóng đá nước này.
Trong thời gian 6 tháng do bận xúc tiến các thủ tục kháng cáo.
Quyết định cấm tham dự mọi kỳ đại hội thể thao Olympic.
Trong tương lai của Ủy ban Olympic Quốc tế IOC.
Hiện ông Mutko cũng là người phụ trách tổ chức vòng chung kết World Cup 2018 tại Nga.
Phó Thủ tướng Mutko đã đệ đơn kháng cáo lên tòa án trọng tài thể thao.
Nhằm phản đối quyết định cấm ông tham gia mọi kỳ đại hội thể thao.
Được Ủy ban Olympic quốc tế đưa ra hồi đầu tháng.
Ông Mutko là Bộ trưởng Thể thao của Nga trong thời gian diễn ra Đại hội Thể thao Sochi.
Mà IOC tuyên bố phát hiện bằng chứng về việc thao túng có hệ thống.
Và chưa từng có tiền lệ về doping.
Sau khi thông báo Ủy ban Olympic Nga bị cấm tham gia mọi hoạt động của IOC.
Cơ quan này cũng thông báo sẽ không cho phép bất kỳ quan chức nào thuộc Bộ Thể thao Nga.
Tham dự Đại hội Thể thao Olympic mùa đông Pyeongchang.
Các vận động viên Nga nếu muốn tham gia Olympic Pyeongchang sẽ phải thi đấu dưới cờ trung lập.
Gần 1.600 lính cứu hỏa Mỹ đã không thể ở bên người thân trong đêm Giáng sinh 2017.
Do công tác dập tắt đám cháy Thomas ở bang California, miền Tây nước Mỹ vẫn chưa được hoàn tất.
Sau 22 ngày hoành hành, đây là đám cháy rừng lớn nhất trong lịch sử bang California.
Tính đến sáng nay, lực lượng cứu hỏa đã kiểm soát 86% đám cháy.
Đám cháy đã thiêu hủy một diện tích rừng rộng trên 1.100 km hai.
Phá hủy và gây hư hại tổng cộng khoảng 1.300 công trình kiến trúc.
Đã có trên 8.700 vụ cháy rừng xảy ra ở bang California trong một năm qua.
trước đó tháng mười năm hai nghìn mười tám
Bang California trải qua thảm họa cháy rừng khiến nhiều người thiệt mạng nhất.
Và có sức tàn phá nhất trong lịch sử.
Trên 10 đám cháy rừng lớn nhỏ này đã khiến hơn 40 người thiệt mạng.
Thiêu hủy ít nhất 5.700 nhà ở và cơ quan doanh nghiệp trên diện tích đất 864 km hai.
Khiến hơn 100.000 người phải sơ tán.
Đây chính là lời cảnh báo thức tỉnh đối với toàn thế giới về tình trạng biến đổi khí hậu.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự trưa của Truyền hình Nhân dân.
Ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.